Những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh luôn phải đón nhận những cơn mưa rào bất chợt.
Nhiều hình ảnh về các chốt kiểm dịch liêu xiêu, rách nát trong cơn mưa đã khiến nhiều người dân xúc động.
Họ là những cán bộ dân quân, công an phường, xã, gác lại những gánh nặng gia đình, những nỗi niềm riêng.
Họ đã dầm mình dưới mưa, xuyên đêm, xuyên ngày, trở thành những lá chắn sống để ngăn chặn dịch Covid-19.
Tuy công việc tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao, nhưng với họ, hy vọng về ngày Sài Gòn trở về vẹn nguyên là quyết tâm, là động lực mạnh mẽ nhất.
Thương những cán bộ trực chốt phải dầm mình dưới mưa, nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh đã nấu mì xào, cơm rang tiếp tế tận chốt cho các anh.
Giữa những căng thẳng vồn vã vì dịch, những điểm chốt đã trở thành nhịp nối yêu thương giữa can trường, hiểm nguy của tâm dịch.